Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ đoàn công tác của Bộ Công an tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Vào ngày hôm qua, lực lượng cứu nạn cứu hộ của cảnh sát Việt Nam đã phát hiện.
Và đưa được thi thể của 4 nạn nhân trong đống đổ nát ra ngoài.
Với những thiết bị và hoạt động chuyên nghiệp, ngày hôm qua đoàn cứu hộ của Việt Nam.
Được chỉ định thay đổi địa điểm cứu hộ nhằm ưu tiên tìm kiếm người còn sống sót.
Ngay sau khi có mặt tại địa điểm mới, lực lượng cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã triển khai thiết bị dò băng radar và phối hợp tìm đưa được thi thể 4 nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân, đoàn công tác của Việt Nam còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế.
Trao tặng cho phía Thổ Nhĩ Kỳ thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp của nước này.